Số nội dung còn có ý kiến khác nhau như hình thức tố cáo, thời hiệu tố cáo, quy định rút tố cáo cũng như cách thức bảo vệ người tố cáo. Sáng nay tại nhà Quốc hội, đoàn giám sát của Quốc hội đã làm việc với Chính phủ về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý và sử dụng nguồn vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn 2011-2016. Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, trưởng đoàn giám sát chủ trì buổi làm việc. Theo báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội, việc hoàn thiện thể chế quản lý, sử dụng vốn, tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước khá đầy đủ, kịp thời so với giai đoạn trước. Nội dung các văn bản.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ cho biết. Thông.

Giữ nước, về tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên, góp phần nâng.
tại khu bảo tồn làng nhà sàn du lịch sinh thái thái hải
thành phố thái nguyên tỉnh thái nguyên

với chủ đề trải nghiệm du lịch bền vững
Phấn đấu hoàn tất các triển lãm về Hoàng Sa, Trường Sa trước ngày 30 tháng 4 năm 2018. Tại khu bảo tồn làng nhà sàn du lịch sinh thái Thái Hải, thành phố Thái Nguyên.
trong khuôn khổ lễ khai mạc
Trải nghiệm du lịch bền vững văn hóa lịch sử sinh thái Thái Nguyên. Trong khuôn khổ lễ khai mạc, nhiều hoạt động diễn ra sôi nổi.
Như tham quan, trải nghiệm khu bảo tồn.
Làng nhà sàn du lịch sinh thái Thái Hải.
Giao lưu văn hóa nghệ thuật dân tộc Tày Nùng.
Văn hóa thưởng trà.
Tái hiện lại các lễ hội.
và các trò chơi dân gian.
Trưng bày sản phẩm du lịch.
Tuyên truyền quảng bá về tiềm năng du lịch của tỉnh Thái Nguyên.
Đây là dịp để tỉnh Thái Nguyên.
Tăng cường xúc tiến đầu tư.
Phát triển du lịch.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp kinh doanh du lịch.
Trong và ngoài tỉnh liên kết hợp tác phát triển.
Xây dựng các tour tuyến.
Khai thác và phát huy những sản phẩm du lịch.
Đặc trưng giữa các địa phương.
Nhằm thu hút du khách trong nước và quốc tế.
Nhân dịp này, Tổng cục Du lịch Việt Nam.
Đã trao giải thưởng.
Du lịch bền vững ASEAN.
Cho khu bảo tồn làng nhà sàn du lịch sinh thái.
Thái Hải, tỉnh Thái Nguyên.
Tiếp theo chương trình.
Lãi suất cho vay.
Mua nhà ở xã hội 4,8% một năm.
Hà Nam khó khăn trong mở rộng đàn bò sữa.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định.
Số 370 về lãi suất.
Cho vay ưu đãi nhà ở xã hội.
Tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Theo quy định tại Nghị định số 100/2015 của Chính phủ.
của chính phủ
Cụ thể, lãi suất cho vay ưu đãi.
Tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đối với các đối tượng mua, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo sửa chữa nhà.
để ở theo nghị định một trăm linh hai nghìn mười năm
2015 ndcp ngày 20 tháng 10 năm hai nghìn.
mười năm của chính phủ.
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Trong năm 2018 là 4,8.
Một năm, tương đương 0,4.
Một tháng. Lãi suất nợ quá hạn.
Được tính bằng 130% lãi suất.
khi cho vay theo nghị định số một trăm linh hai nghìn mười năm
Đối tượng được vay vốn ưu đãi để mua, thuê.
Thuê mua nhà ở xã hội, xây dựng.
Mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở.
Là đối tượng quy định tại các khoản 1, 4, 5,
một bốn năm sáu và bảy điều bốn mươi chín
Của luật nhà ở. Các đối tượng trên được.
Vay tối thiểu là 15 năm kể từ ngày.
Giải ngân khoản vay đầu tiên, trường hợp khách hàng.
Có nhu cầu vay với thời hạn thấp hơn thời hạn cho vay.
Tối thiểu thì được thỏa thuận với ngân hàng.
Về thời hạn cho vay thấp hơn.
Theo báo cáo mới nhất của Bộ Tài chính.
Tổng thu ngân sách nhà nước thực hiện.
Tháng 3 năm 2018 ước đạt 100,98.

Như vậy số thu quý.
Năm 2018 đạt 308,48.

Bằng 23,4% dự toán.
Tăng 5,3.
So với cùng kỳ năm 2017.
Thống kê cụ thể có thể thấy.
Ba tháng qua, thu nội địa đạt.
253.100 tỷ đồng.
Bằng 23% dự toán.
Tăng 7,2% so cùng kỳ năm hai.
Không kể các khoản thu có tính chất đặc thù.
Như thu tiền sử dụng đất, thu sổ số.
Kiên Thiết thu cổ tức và lợi nhuận.
Sau thuế của doanh nghiệp nhà nước.
Số thu nội địa còn lại ước đạt 209 tỷ đồng.
bằng 24,1 dự toán.
Tăng 10,9% so với cùng kỳ.
Năm 2017, ước tính cả nước có 49 trên 63 địa phương.
Thu nội địa đạt tiến độ dự toán. Trên.
Trong đó 32 địa phương thu đạt trên 26% dự toán.
43 trên 63 địa phương.
Thu cao hơn so với cùng kỳ.
Địa phương thu thấp hơn so với cùng kỳ.
Tổng chi ngân sách nhà nước tháng 3.
Ước đạt 109.360 tỷ đồng.
Nâng tổng chi quý 1 lên thành

bằng 18,8 dự toán.
Tăng 0,7% so cùng kỳ năm.
quý i năm hai nghìn mười tám
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản.
Ước đạt gần 8,7 tỷ đô la Mỹ.
Với mức tăng trưởng ngành nông nghiệp.
Mức tăng trưởng này là mức tăng cao nhất.
Trong vòng 15 năm trở lại đây.
Kết quả này là nỗ lực của toàn ngành.
Trong chỉ đạo sản xuất ngay từ những tháng đầu năm nay.
Đồng thời là hiệu quả bước đầu trong thực hiện.
Tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn sản xuất.
Với tín hiệu của thị trường.
Về việc Mỹ áp thuế chống bán phá giá đối với cá tra nhập khẩu từ Việt Nam.
Tổng cục Thủy sản cho biết đang phối hợp với các doanh nghiệp.
Và các bên liên quan để kháng nghị lại phán xét này.
Liên quan đến việc gỡ bỏ thẻ vàng.
Của Ủy ban châu Âu EC.
Áp dụng đối với thủy sản Việt Nam.
Đại diện lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Khắc phục 9 khuyến nghị mà Ủy ban châu Âu đưa ra.
Bộ đã cùng với các bộ ngành liên quan.
Tiếp tục hoàn thiện khung pháp lý.
Trong đó có luật thủy sản đã được Quốc hội thông qua.
cuối năm hai nghìn mười bảy
Việt Nam cũng tổ chức nhiều đoàn công tác.
Để đối thoại với các quốc gia.
Cũng như tăng cường tuần tra giám sát tàu cá.
Nhằm ngăn chặn ngư dân khai thác hải sản trái phép.
Ở vùng biển nước ngoài.
Việt Nam sẽ xây dựng nghề cá nhân dân.
Theo hướng phát triển bền vững, có trách nhiệm.
Và tuân thủ các quy định quốc tế.
Nhằm nâng cấp hoàn thiện toàn bộ hệ thống lưới điện.
Công ty điện lực tỉnh Phú Yên.
Thuộc Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Vừa ra quân triển khai dự án cải tạo.
Và phát triển lưới điện phân phối.
Bằng nguồn vốn vay của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản.
Với tổng nguồn vốn là 236 tỷ đồng.
Gấp hơn 4 lần kinh phí đầu tư.
Lưới điện hàng năm của ngành điện tỉnh Phú Yên.
Dự án được đầu tư tại 65 xã, phường, thị trấn.
Thuộc 9 huyện thị xã thành phố của tỉnh Phú Yên.
Quy mô gồm 206,9 km đường dây trung áp.
một trăm chín mươi bốn năm km đường dây hạ áp
bốn mươi chạm biến áp
Với tổng dung lượng hơn 10.000 kVA.
Cùng 22 bộ máy cắt recloser.
Và 6 tủ mát cát hợp bộ.
Khi hoàn thành vào cuối năm 2018.
Dự án sẽ hoàn thiện toàn bộ hệ thống lưới điện.
Phân phối 22 trên 0,4 kV.
Trên toàn tỉnh Phú Yên.
Đáp ứng nhu cầu sử dụng điện tăng từ 8 đến 10% một năm.
Hiện Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Đã hoàn tất việc đấu thầu xây lắp.
Và lựa chọn nhà thầu.
Thời gian thi công dự án đồng loạt bắt đầu từ tháng 4 năm 2018.
hoàn thành đưa vào sử dụng trước ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
2018. Sau các đợt thiên tai năm 2017.
Bãi tắm Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã bị xâm thực nghiêm trọng.
Thực trạng này không chỉ gây khó khăn.
Cho những hộ kinh doanh buôn bán tại bãi tắm.
Mà còn tạo nguy hiểm cho du khách.
Khi tại đây xuất hiện một số điểm nước sâu.
Cũng như nhiều hộ kinh doanh tại bãi tắm Cửa Tùng.
Chuẩn bị vào mùa du lịch biển.
Anh Phan Văn Bình.
Ở huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Phải bỏ ra một số tiền không nhỏ.
Để tu sửa lại hàng quán của mình.
Do những thiệt hại.
Vì biển xâm thực.
Cứ một lần bão vào là.
Ở đây là cái sức chống chịu.
Ở đây là do cái biển là.
Hiện nay là có cái xâm thực.
Cho nên là một số cái chòi quán.
Tất cả ở đấy là nó thiệt hại rất lớn.
Do thiên tai chúng tôi là phải đầu tư.
Ít nhất là khoảng 30 đến 50 triệu đồng.
Trong mỗi vụ mùa.
Để chuẩn bị cho đón khách du lịch.
Trước đây bờ biển Cửa Tùng.
Trải dài và rộng từ 70 đến 80 mét.
Từ khu vực hàng quán ra đến biển.
có điểm cách khoảng một trăm linh m
do biển cửa tùng

Ảnh hưởng của thiên tai, hiện bãi tắm bị xâm thực nên thu hẹp bãi tắm chỉ còn khoảng 40 mét.
Khu vực du khách tắm cũng hình thành nhiều vùng nước sâu nguy hiểm.
Chúng tôi đã tiến hành là tổ chức họp dân, quán triệt tất cả các cái quy chế, các cái nội quy về an toàn cứu hộ cứu nạn trên biển.
Chúng tôi thường xuyên là nêu cao cái tinh thần phòng ngừa, cảnh báo và khoanh vùng chỉ giới để đảm bảo cái an toàn tính mạng cho du khách.
Trong mùa du lịch tắm biển.
Bãi tắm Cửa Tùng trước đây là bãi tắm đẹp, được mệnh danh là nữ hoàng của các bãi tắm.
Hàng năm có hàng nghìn lượt người đến đây để tắm biển.
Những năm trở lại đây, hiện trạng của bãi tắm đã bị thay đổi với tình trạng bị xâm thực như hiện nay.
Nguy cơ mất đi một bãi biển đẹp là điều khó tránh khỏi nếu tỉnh Quảng Trị không có giải pháp hiệu quả để khắc phục tình trạng xâm thực gây sạt lở bãi tắm.
Thực hiện đề án bò sữa.
Theo quyết định số 167 của Thủ tướng Chính phủ về việc ban hành một số chính sách khuyến khích phát triển bò sữa.
Tính đến cuối năm 2017, tỉnh Hà Nam có 193 hộ chăn nuôi bò sữa với 3.071 con.
Việc phát triển đàn bò sữa đã giúp người chăn nuôi nâng cao thu nhập, làm giàu cho gia đình và xã hội.
Những người chăn nuôi bò sữa ở tỉnh Hà Nam rất mong muốn nâng tổng đàn của gia đình.
Song thực tế họ lại đang gặp khó khăn, khiến mục tiêu nâng tổng đàn bò sữa của tỉnh Hà Nam không đạt được kế hoạch đề ra.
Tại xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên, hiện có tổng 300 con bò sữa, trong đó có trên 200 con được nuôi tại khu chăn nuôi tập trung.
Số còn lại được nuôi giải rác trong khu dân cư.
Với mục tiêu tăng lên 450 con từ nay đến cuối năm, Ủy ban nhân dân xã đã tuyên truyền để khuyến khích các hộ dân tham gia chăn nuôi bò sữa.
Đồng thời thực hiện tích tụ thêm 10 hectare để cấp cho người dân trồng cỏ nuôi bò.
Nhưng hiện rất khó thực hiện được kế hoạch đã đề ra.
Các hộ thì cũng có những băn khoăn là cái giá cả nó không được ổn định vào cái vùng nguyên liệu đấy để phục vụ cho chăn nuôi bò sữa cũng khó khăn.
Từ những cái đó thì cái việc phát triển mà để tổ chức thực hiện theo kế hoạch của tỉnh, huyện giao là cũng có những vấn đề khó khăn đối với địa phương.
Khu chăn nuôi bò sữa ở xã Liêm Túc được quy hoạch gần
Ha với quy mô 7 trại, nuôi 150 con.
Ủy ban nhân dân xã đã giao toàn bộ diện tích đất cho 5 hộ dân sử dụng, xây dựng trại bò và trồng cỏ.
Thế nhưng 4 trên 5 trại bò hiện đang bỏ không, gây lãng phí hàng chục tỷ đồng tiền đầu tư cơ sở vật chất của nhân dân.
Nhà ông Nguyễn Minh Đông trước đây nuôi 10 con bò và bê trên diện tích hơn 1.000 m hai chuồng trại, với tổng số tiền đầu tư khoảng 2 tỷ đồng.
Với quy mô chuồng trại như hiện nay, gia đình ông có thể nuôi được 40 con, nhưng mới nuôi 1/4 số con theo quy hoạch mà vẫn thiếu cỏ.
Hơn hai mẫu ruộng được cấp trồng cỏ, nhưng do chân ruộng trũng lại bị mặn nên cỏ không sống được.
Duy trì được một năm, cực chẳng đã, gia đình ông đành bán hết bò đi, chấp nhận lỗ hơn 500 triệu đồng.
Theo cái chủ trương của nhà nước là bò sữa cũng lớn, thuê công nhân này.
Rồi là tiền mua bò này, rồi là tiền thức ăn này.
Trong quá trình một năm rồi mà không làm được thì gia đình cũng phải thua thiệt hàng 500-600 triệu.
Phát triển chăn nuôi bò sữa, con bò sữa thì nó năm nay đạt rằng là được 60% theo kế hoạch.
Nhưng mà do nhiều nguyên nhân, thứ nhất là giá sữa thị trường trên thế giới.
Thứ hai thì là hiện nay giá sữa.
Hà Nam các hộ chăn nuôi là từ 12 đến 14 nghìn một kg.
Nhưng mà do rằng là cái người cập nhật thông tin nên thế người ta sợ rằng là khi phát triển quá thì người ta sẽ rằng là giá sữa sẽ không ổn định.
Thế nên là các hộ chưa đầu tư.
Chăn nuôi bò sữa được người chăn nuôi Hà Nam hướng đến bởi mang lại thu nhập khá.
Song để phát triển chăn nuôi bò sữa của tỉnh Hà Nam đúng kế hoạch đã đề ra.
Cùng với việc tập trung cho công tác tuyên truyền, tỉnh Hà Nam cần hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Để khuyến khích các hộ vào chăn nuôi bò sữa tại 292 vị trí trại bò còn trống, tại 11 khu quy hoạch chăn nuôi bò sữa đã được phê duyệt.
Tiếp tục hướng dẫn các hộ đang chăn nuôi bò sữa làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận kinh tế trang trại để thế chấp vay vốn ngân hàng được thuận tiện và vay với lượng vốn nhiều hơn.
Các địa phương bố trí diện tích quy hoạch khoảng 420 ha đất để trồng cỏ, ngô, làm thức ăn cho bò.
Mới đây, một vụ tai nạn giao thông.
Liên hoàn xảy ra giữa 10 xe ô tô trên đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây khiến 4 người bị thương và ùn tắc giao thông cả hai chiều trong nhiều giờ.
Nguyên nhân theo kết quả điều tra được xác định là do người dân đốt đồng gần hành lang, khiến khói bay mù mịt lên cao tốc, làm lái xe mất tầm nhìn.
Điều đáng nói là sau vụ tai nạn, người dân địa phương vẫn tiếp tục đốt, khiến nguy cơ tái diễn các vụ tai nạn là hoàn toàn có thể.
Theo ghi nhận, người dân xã Phước Thiền, huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vẫn đốt đồng để chuẩn bị cho mùa vụ mới.
Trên cánh đồng rộng hàng chục hecta ở hai bên hành lang cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây, nhiều đống rơm rạ chất đống, khói lửa nghi ngút.
Nhiều đống rơm rạ được gom đốt cách cao tốc chỉ khoảng 50 mét nhưng không có người trông coi.
Đại diện chính quyền huyện Nhơn Trạch cho biết, việc đốt đồng xảy ra nhiều năm nay nhưng chưa gây hậu quả gì nên người dân vẫn chủ quan.
Trong khi đó, đại diện công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật cao tốc Việt Nam cho rằng.
Việc nông dân đốt đồng đã diễn ra từ nhiều năm nay và là công việc truyền thống không thể cấm.
Do đó đơn vị chỉ có thể đề nghị chính quyền địa phương nhắc nhở người dân cẩn thận hơn, đừng để cháy lan vào hành lang an toàn của cao tốc.
Tuy vậy, khói theo gió có thể tạt vào đường cao tốc làm ảnh hưởng tới tầm nhìn của tài xế.
Đặc biệt nguy hiểm nhất là khi các phương tiện đang chạy với tốc độ 120 km một giờ.
Hội đồng chấp hành Tổ chức Cấm Vũ khí Hóa học, gọi tắt là OPCW, đã bác đề xuất của Nga, Trung Quốc và Iran.
Về việc điều tra chung và khách quan liên quan đến vụ điệp viên Sergei.
Tại phiên họp, Mỹ và Anh đã phản đối sáng kiến này.
Tiếp theo đó là các nước thành viên thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và Liên minh châu Âu EU.
Cùng một số đồng minh của Mỹ ở châu Á phản đối.
Sáng kiến chung của Nga, Trung Quốc và Iran nhấn mạnh sự cần thiết hợp tác giữa Moscow và London.
Cũng như làm sáng tỏ mọi vấn đề liên quan đến cáo buộc nhằm vào Nga.
Tuy nhiên, để được thông qua, sáng kiến cần phải nhận được sự ủng hộ của 2 phần 3 nước thành viên Hội đồng chấp hành OPCW.
Ngay sau đó, Nga yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tiến hành phiên họp mở về vụ đầu độc cựu điệp viên Skripal tại Anh.
Dự kiến, cuộc họp được tiến hành vào lúc 2 giờ sáng ngày 6 tháng 4 theo giờ Hà Nội.
Để thảo luận về việc chính phủ Anh cáo buộc Moscow dính líu tới vụ tấn công này.
Hội nghị an ninh quốc tế.
Moscow lần thứ 7 vừa chính thức khai mạc tại thủ đô Moscow của Nga.
Với sự tham dự của hơn 850 đại biểu đến từ 95 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có nhiều bộ trưởng quốc phòng, giới chức lãnh đạo quân sự cấp cao cùng các chuyên gia quốc tế.
Với chủ đề triển vọng phát triển tình hình tại Trung Đông sau khi tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng bị đánh bại tại Syria.
Hội nghị tập trung vào vấn đề tái thiết hòa bình sau xung đột tại quốc gia Trung Đông này.
Các đại biểu cũng thảo luận về nhiều vấn đề an ninh trên toàn thế giới.
Cùng vai trò của chính trị trong việc giải quyết những nhiệm vụ quân sự.
Tại hội nghị, người đứng đầu cơ quan an ninh Liên bang Nga đã nhấn mạnh tới cuộc chiến chống khủng bố trên không gian mạng.
Trong bối cảnh khi ngày càng có nhiều tổ chức khủng bố lợi dụng nền tảng này để truyền bá tư tưởng cực đoan.
Điều khiển hoạt động từ xa và cung cấp tài chính thông qua hệ thống tiền ảo.
Ngoài ra, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng gửi thư chào mừng các đại biểu tới tham dự hội nghị.
Ông nhấn mạnh, mặc dù IS đã thất bại về mặt quân sự.
Song vẫn là mối đe dọa lớn và vẫn có khả năng tấn công trở lại nhiều nước và khu vực.
Cũng trong ngày hôm qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova thông báo.
Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Yong Ho sẽ thăm Moscow vào tuần tới và sẽ có cuộc gặp với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov.
Để thảo luận về quan hệ song phương cũng như.
Các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Theo bà Zakharova, ông Ri Yong Ho sẽ thăm Nga từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 4.
Và sẽ có cuộc gặp với Ngoại trưởng nước chủ nhà Lavrov dự kiến diễn ra vào ngày 10 tháng 4.
Để tập trung đặc biệt về tình hình trên bán đảo Triều Tiên trước thềm các cuộc gặp thượng đỉnh liên Triều và Mỹ Triều.
Trước đó, phát biểu tại Hội nghị An ninh quốc tế lần thứ bảy được tổ chức ở thủ đô Moscow.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Lavrov khẳng định không có bất cứ giải pháp quân sự nào.
Đối với các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Ông khẳng định các lời lẽ đe dọa và việc phô trương sức mạnh quân sự.
Có thể dẫn tới xung đột vũ trang, gây hậu quả đến toàn khu vực.
Trong cuộc họp của Hội đồng An ninh Quốc gia mới đây.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã quyết định sẽ tiếp tục duy trì binh sĩ tại Syri.
Tuy nhiên, ông vẫn giữ quan điểm không muốn đóng quân dài hạn tại đây.
Một quan chức cấp cao của chính quyền Mỹ khẳng định Tổng thống Donald Trump muốn bảo đảm tiêu diệt.
Toàn tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng trong khu vực và tạo điều kiện để Liên Hợp Quốc tham gia.
Giúp ổn định tình hình tại Syri trước khi rút quân khỏi đây.
Trước đó, Giám đốc tình báo quốc gia Mỹ cho biết Tổng thống Trump đã thảo luận kỹ lưỡng.
Với đội ngũ an ninh quốc gia tại Nhà Trắng trong ngày 3 tháng.
Tuy nhiên, cuộc họp không thông qua một lịch trình rút quân cụ thể.
Mặc dù IS đã mất phần lớn lãnh thổ mà tổ chức này kiểm soát tại Syri.
Song các cố vấn của ông Trump cho rằng Mỹ cần duy trì lực lượng với quân số nhỏ tại Syri.
Ít nhất là thêm 2 năm nữa.
Cùng ngày, Tổng thống Donald Trump đã chỉ thị triển khai lực lượng vệ binh quốc gia.
Tới biên giới nước này với Mexico với nhiệm vụ hỗ trợ lực lượng tuần tra biên giới.
Ông khẳng định sẽ thực hiện một việc mà các chính quyền tiền nhiệm chưa từng làm.
Đó là triển khai binh sĩ bảo vệ biên giới, mà theo ông đây là một bước tiến lớn.
Lực lượng trên sẽ làm nhiệm vụ tại biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Cho đến khi Mỹ hoàn tất bức tường an ninh tại đây.
Trước đó, Tổng thống Trump đã có lần đề cập đến việc.
Huy động quân đội tuần tra đường biên giới Mỹ-Mexico dài 3.200 km.
Trong suốt thời gian xây dựng bức tường.
Chính phủ Mexico đã đề nghị Mỹ làm rõ tuyên bố của Tổng thống Trump.
Đồng thời phản đối quyết định triển khai quân của Mỹ.
Nhằm đáp trả quyết định của Mỹ đánh thuế 25% đối với hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trị giá 50 tỷ đô la Mỹ. Bắc Kinh lên kế hoạch áp thuế đối với 106 mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ.
Có tổng trị giá khoảng 50 tỷ đô la Mỹ, đồng thời cho biết đã đưa vấn đề này.
Lên Tổ chức Thương mại Thế giới.
Trước tình hình này, nhiều doanh nghiệp Trung Quốc đã có những phản ứng ban đầu.
Dự đoán căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc có thể ảnh hưởng đến hoạt động vận chuyển hành khách và hàng hóa.
Hãng hàng không China East Airlines cho biết có thể sẽ điều chỉnh sức chứa và tần suất các chuyến bay.
Trên chặng bay Trung Quốc và Mỹ, đồng thời thành lập một nhóm công tác để có những phản ứng thích hợp.
Trong khi đó, đại diện của nhà sản xuất TV lớn nhất Trung Quốc TCF Multimedia cho biết.
Sẽ chuyển hoạt động sản xuất TV tại trụ sở chính của công ty ở thành phố Huệ Châu phía nam sang nhà máy ở Mexico.
Nếu mức thuế như đề xuất của Washington có hiệu lực.
Hiện nay, thị trường Mỹ chỉ chiếm 10% doanh số bán hàng của công ty.
Hơn nữa, nhà máy của TCF Multimedia ở Mexico có thể tăng công suất mà các chi phí không gia tăng quá nhiều.
Ngoài ra, diễn biến mới này đã khiến giá đậu tương, một trong những nông sản chủ lực của Mỹ xuất khẩu sang Trung Quốc.
Cũng đã lao dốc 4% chỉ trong ít phút.
Nhiều chỉ số chứng khoán chủ chốt tại châu Á cũng giảm điểm.
Trong khi thị trường phố Wall cũng tràn ngập sắc đỏ ngay từ khi vừa mở cửa phiên.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.